Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của nữ thi sĩ nổi tiếng Chile Gabriela Mistral, Đại sứ quán Chile tại Việt Nam.
Với sự hợp tác của Thư viện Quốc gia Việt Nam, tổ chức triển lãm Gabriela Mistral sau 70 năm của giải thưởng Nobel Văn học, con gái của một dân tộc mới.
Qua triển lãm này, Đại sứ quán Chile mong muốn góp phần để người dân Việt Nam hiểu hơn về văn hóa Chile.
Triển lãm gồm những bức ảnh chưa được công bố về cuộc đời của một nhà văn, giáo viên và nhà ngoại giao Gabriela Mistral.
Gabriela Mistral, tên thật là Lucila de Maria Godoy Alcayaga, một trong những nhà văn nổi bật nhất trong lịch sử văn học Mỹ Latin.
Năm 1945, bà đã giành giải thưởng Nobel về văn học và trở thành người phụ nữ Mỹ Latin đầu tiên nhận được giải thưởng này.
Đồng thời bà cũng đã rất thành công khi hoạt động trong các lĩnh vực khác như sư phạm và ngoại giao.
Cũng nhân dịp này, Đại sứ quán Chile đã trao thưởng cho người giành giải nhất trong cuộc thi viết luận kỷ niệm 130 năm ngày sinh của nữ thi sĩ nổi tiếng.
Được tổ chức cùng khoa Tây Ban Nha của Đại học Hà Nội và khoa ngôn ngữ và văn học Tây Ban Nha của Đại học Hồ Chí Minh.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2019 tại Thư viện Quốc gia Việt Nam.